Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm đã hoàn tất cáo trạng truy tố Nguyễn Văn Tùng.
Sinh năm 1977, giám đốc công ty Hùng Thanh và Nguyễn Quốc Tuấn, sinh năm 1985.
Nguyên trưởng ban quản lý trung cư Carina về tội vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Cơ quan tố tụng xác định hai bị cáo phải chịu trách nhiệm hình sự trong vụ cháy trung cư Carina Plaza.
Tại 1648 Võ Văn Kiệt, quận 8, làm 13 người chết, 60 người bị thương.
Theo cáo trạng, thiệt hại của vụ cháy dẫn đến hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Khiến 13 người tử vong, trên 60 người bị thương.
Hai xe máy bị cháy, 81 ô tô và 5 xe đạp hư hỏng nặng.
Thiệt hại theo kết luận giám định xác định khoảng 4.000 tỷ đồng.
Và đa số thiệt hại đã được chủ đầu tư và bị hại thỏa thuận bồi thường.
Cơ quan điều tra kết luận Tùng được ban quản lý trung cư thông báo về tình trạng hệ thống phòng cháy.
Chữa cháy tự động không hoạt động nhưng không triển khai sửa chữa.
Thay thế. Còn ông Tuấn với tư cách là trưởng ban quản lý trung cư.
Biết rõ tình trạng hệ thống phòng cháy chữa cháy không hoạt động.
Nhưng không thực hiện đầy đủ trách nhiệm, không kiên quyết yêu cầu công ty Hùng Thanh.
Phải thay thế, sửa chữa nhằm khắc phục, vận hành hoạt động báo cháy chữa cháy cứu hộ.
Từ đó dẫn đến hậu quả khi xảy ra hỏa hoạn, hệ thống phòng cháy chữa cháy không hoạt động.
Hoặc hoạt động không hiệu quả, gây ra vụ cháy với thiệt hại lớn.
Được biết, chủ đầu tư công ty Hùng Thanh đã hỗ trợ gia đình các nạn nhân tử vong.
Viện phí cho nạn nhân và bồi thường thiệt hại tài sản là hơn 102 tỷ đồng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa chuyển hồ sơ vụ 4 đối tượng đánh chết người.
Cho công an thành phố Buôn Ma Thuột tiếp tục điều tra về tội cố ý gây thương tích dẫn đến chết người.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào chiều ngày 19 tháng 7 năm 2021.
Bốn đối tượng gồm Y Thiên Nie, 53 tuổi, Y Thao Cơ Bua, 29 tuổi, cùng trú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Yglên Bia, 25 tuổi, chú huyện Buôn Đôn và Yvonne, 27 tuổi, chú huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk.
Đến hồ E Chua Cấp ở xã Hòa Thắng, thành phố Buôn Ma Thuột câu cá.
Tại đây đã xảy ra mâu thuẫn với nhóm của ông Trần Đình Anh, 45 tuổi, chú huyện Cư Cun.
Sau đó, bốn đối tượng đã cầm theo một cây gậy và một cục đá rủ nhau đi đánh nhóm ông Anh để trả thù.
Khi đến nơi, các đối tượng đã đuổi kịp ông Anh rồi dùng tay, chân đấm đá nhiều cái vào người khiến nạn nhân tử vong ngay tại chỗ.
Sau 15 giờ gây án, các đối tượng đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Thưa quý vị, những mâu thuẫn nhỏ trong cuộc sống nếu không được hóa giải sớm thì sẽ rất dễ dẫn đến chuyện bé xé ra to.
Và trên thực tế thì hầu hết những vụ án mạng gây gổ đều có nguyên nhân xuất phát từ những lý do này.
Tại Bình Định, vụ đánh nhau bằng nhóm.
Vụ đánh nhau băng nhóm mới đây đã khiến cho một thanh niên thiệt mạng.
Và triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, Công an tỉnh Bình Định đã nhanh chóng bắt giữ các đối tượng gây án.
Giờ ngày 9 tháng 2, người dân quanh khu vực này phát hiện Đỗ Anh Quân, 18 tuổi, chú xã Mỹ Chánh, huyện Phù Mỹ.
Nằm bất động với một vết thương sâu trên cổ nên đã đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong trước đó.
Nhận được tin báo, lực lượng công an đã nhanh chóng tiến hành khám nghiệm hiện trường, thu.
Cùng một số vật chứng có liên quan đến vụ hỗn chiến.
Đồng thời khai thác thông tin từ người dân xung quanh để nhanh chóng điều tra vụ án.
Lực lượng cảnh sự đã phối hợp với công an các địa phương tiến hành rà soát và xác định đó là một án mạng, vụ án mạng xảy ra trên địa bàn.
Sau khi xác định được địa điểm xảy ra thì có thể nói rằng là địa điểm xảy ra là nơi công cộng.
Mà đặc biệt là đoạn đường là đêm khuya ít người qua lại và khu vực là dân cư sinh sống thưa thớt.
Cho nên là hầu như là để có thông tin về vụ việc trên thì không có manh mối gì.
Với quyết tâm cao thì trong khoảng thời gian là 3 tiếng đồng hồ thì lực lượng cảnh sát hình sự đã phối hợp các đội nghiệp vụ.
Công huyện và công an các xã thị trấn tiến hành khoanh vùng và rà soát được lên hai nhóm đối tượng.
Cụ thể là một nhóm là đối tượng ở xã Mỹ Quang do 9 đối tượng.
Còn một nhóm là đối tượng ở xã Mỹ Chánh, thì tổng cộng là 13 đối tượng.
Sau đó thì đã tiến hành điều tập và đấu tranh làm rõ.
Đối tượng bị bắt khẩn cấp để điều tra về hành vi giết người.
Và gây dối trật tự công cộng.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Xuất phát từ mâu thuẫn giữa Đoàn Hoàng Thương và Lưu Quốc Huy.
Hai thanh niên này đã rủ thêm 20 đối tượng khác mang theo nhiều hung khí đến giải quyết mâu thuẫn.
Trong lúc hỗn chiến, một đối tượng trong nhóm của Thương đã dùng dao chém trúng vào vùng cổ của Đỗ Anh Quân.
làm Quân gục ngã tại chỗ.
trong lúc hốn chiến hai danh niên đã dùng dao chém cho đỗ anh quân

Thì khóc lên.
Đồng thời củng cố hồ sơ, chuyển cho cơ quan cảnh sát điều tra, công an tỉnh để tiếp tục điều tra xử lý nghiêm các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thường xuyên thay đổi địa điểm hoạt động, đối tượng Hờ Tông Chư, một mắt xích quan trọng trong đường dây mua bán trái phép chất ma túy.
Vẫn không qua mắt được lực lượng chức năng và đối tượng này vừa bị công an tỉnh Lào Cai bắt giữ.
Đường dây mua bán ma túy này thường giao dịch ma túy tại các khu vực rừng núi hẻo lánh thuộc các xã vùng sâu vùng xa.
Nhằm tránh sự theo dõi truy bắt của lực lượng chức năng.
Đến ngày 15 tháng 2, khi Chư đang giao dịch ba bánh heroin tại thôn Phiêng Đóng, xã Nậm Xây, huyện Văn Bàn thì bị công an bắt quả tang.
Tại cơ quan điều tra, Chư khai nhận mang ba bánh heroin xuống địa bàn xã Nậm Xây để bán cho một người đàn ông với giá là 100 triệu đồng một bánh.
Khi chưa kịp thực hiện giao dịch thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Sáng nay ngày 16 tháng 2, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Bị cáo Nguyễn Thị Kim Hạnh, tức 10 Tường, 53 tuổi, Phạm Thanh Sang, 40 tuổi, Hồ Tuấn Linh, 41 tuổi, Nguyễn Văn Lê, 38 tuổi, Nguyễn Văn Minh, 31 tuổi.
Cùng về tội là vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới và các bị cáo cùng trú tại huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Ngày 24 tháng 6 năm 2019, tại khu vực vành đai biên giới Rạch Chack Ri thuộc phường Vĩnh Ngươn, thành phố Châu Đốc.
Lực lượng chức năng đã phát hiện có bốn.
Đối tượng trên thuyền chạy từ hướng Campuchia về Việt Nam có biểu hiện nghi vấn nên ra tín hiệu dừng để kiểm tra.
Thấy lực lượng chức năng, bốn đối tượng cặp vào bờ rồi chạy về phía Campuchia.
Một đối tượng ném lại một túi ni lông bên trong có 470.000 usd, tương đương với gần 11 tỷ đồng, nên tiến hành lập biên bản xử lý hành chính và tạm giữ toàn bộ tăng vật.
Đến ngày 6 và ngày 9 tháng 7 năm 2021, Sang Linh đã ra đầu thú, còn Lê và Minh bị bắt điều tra trong vụ án buôn lậu 51 kg vàng.
Xảy ra vào ngày 30 tháng 10 năm 2020.
Cũng tự thú trước đó có tham gia vận chuyển 470.000 usd cùng với Sang và Linh.
Qua điều tra, bốn đối tượng khai nhận thường tham gia vận chuyển hàng hóa tiền tệ cho Hạnh từ Campuchia về Việt Nam và được trả tiền công từ 3 đến 4 triệu đồng một tháng.
Ngày 24 tháng 6 năm 2019, Hạnh chỉ đạo kêu sang cùng Minh Linh Lê qua Campuchia nhận tiền là 470.000 đô la Mỹ vận chuyển về Việt Nam thì bị phát hiện.
Riêng Hạnh không thừa nhận hành vi phạm tội, tuy nhiên căn cứ vào lời khai của các bị cáo khác và những người có quyền và nghĩa vụ liên quan.
Cơ quan điều tra có đủ căn cứ xác minh bị cáo Hạnh là người đã chỉ đạo bị Sang, Linh, Lê, Minh vận chuyển trái phép số đô la Mỹ trên về Việt Nam.
Và diễn biến của phiên tòa sẽ tiếp tục được chúng tôi cập nhật trong các bản tin tiếp theo.
Công an huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên xác định có một nhóm đối tượng đã dùng thủ đoạn phun sơn đập máy móc thiết bị của một số nhà thầu.
Đang thi công.
Tại dự án khu đô thị sinh thái Vinhome Dream City thuộc địa phận của hai xã Nghĩa Trụ và Long Hưng của huyện Văn Giang, Hưng Yên.
Mục đích là ép các nhà thầu này phải trả số tiền cho các đối tượng với giá cao, dưới hình thức là để các đối tượng trông coi máy móc.
Quá trình điều tra xác định vào đầu tháng 12 năm 2021, do không có việc làm ổn định nên các đối tượng Nguyễn Văn Ngọc sinh năm 1995.
nguyễn văn hiệp sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi
Đều chú huyện Văn Giang, Phạm Văn Ninh sinh năm 1984, Phạm Văn Trường sinh năm 1988, Phạm Hồng Trung sinh năm 2002.
Đều trú tại huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng, đã liên hệ với các công ty tại khu đô thị trên để đặt vấn đề trông coi máy ép cọc với giá từ 4 triệu đồng một máy một tháng.
Sau khi liên hệ, một số công ty không đồng ý do giá trông coi cao hoặc đã thuê người khác trông coi, nên các đối tượng đã bàn bạc và rủ nhau đi đập phá máy móc của các công ty chưa thuê nhóm trông coi.
Nhằm mục đích làm cho các công ty bị uy hiếp.
Về tinh thần, sợ ảnh hưởng đến tiến độ thi công nên sẽ buộc phải thuê các đối tượng trông coi máy móc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Giang đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với 5 đối tượng trên về tội cưỡng đoạt tài sản.
Với hành vi cướp giật tài sản, đối tượng Trương Phúc Khang, 30 tuổi, trú thị trấn Ta Ray, huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai đã bị công an huyện Xuân Lộc khởi tố bắt tạm giam 4 tháng để điều tra.
Trước đó, Khang điều khiển xe máy dạo quanh địa bàn xã Xuân Hiệp, huyện Xuân Lộc, xem ai sơ hở trong việc quản lý tài sản thì ra tay cướp giật.
Khi đến địa bàn ấp Tân Tiến, xã Xuân Hiệp, phát hiện chị Nguyễn Thị Thùy Vân, 20 tuổi, chú tỉnh Đồng Nai đang ngồi phía sau dừng mua đồ.
Trên tay thì sử dụng điện thoại di động iPhone 12. Khang đã áp sát rồi giật chiếc điện thoại của chị Vân và tăng ga tẩu thoát.
Được biết, Khang là đối tượng không nghề nghiệp, lại nghiện ma túy, có hai tiền án về tội cố ý gây thương tích và cướp giật tài sản.
Thông tin mới nhất liên quan đến án mạng nghiêm trọng xảy ra vào sáng ngày hôm qua tại xã Dân Tiến, huyện Võ Nhai, tỉnh Thái Nguyên.
Khi một người đàn ông đã dùng súng bắn hai vợ chồng hàng xóm rồi tự sát. Nguyên nhân ban đầu được xác định là do mâu thuẫn trong vay nợ tiền.
Cụ thể vào lúc 9 giờ 45 phút sáng qua, đối tượng Lê Văn Hữu trú tại xóm Tân Tiến, xã Dân Tiến dùng súng bắn ông Lê Văn Tới và vợ là bà Phạm Thị Đoàn cùng trú tại xóm Tân Tiến.
Sau khi gây án, đối tượng Lê Văn Hữu đã dùng súng tự sát. Hậu quả, ông Lê Văn Tới và đối tượng Lê Văn Hữu tử vong, bà Phạm Thị Đoàn bị thương nặng, hiện đang cấp cứu tại Bệnh viện Trung ương Thái Nguyên.
Theo lực lượng chức năng, giữa đối tượng Lê Văn Hữu và những người liên quan có phát sinh mâu thuẫn cá nhân trong việc vay nợ tiền. Hiện công an huyện Võ Nhai và lực lượng công an tỉnh Thái Nguyên đang tích cực làm rõ nguyên nhân, xử lý theo quy định của pháp luật.
Rõ ràng những mâu thuẫn nhỏ trong cuộc sống nếu như không được hóa giải sớm thì sẽ rất dễ trở nên chuyện bé xé ra to.
Trên thực tế, hầu hết những vụ án mạng gây gổ đều có nguyên nhân xuất phát từ những lý do như vậy.
Tại Bình Định, vụ đánh nhau băng nhóm mới đây đã khiến một thanh niên thiệt mạng là một ví dụ tương tự.
Triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, Công an tỉnh Bình Định đã nhanh chóng bắt giữ các đối tượng gây án.
Giờ ngày 9 tháng 2, người dân quanh khu vực này phát hiện Đỗ Anh Quân, 18 tuổi, trú xã Mỹ Chánh, huyện Phù Mỹ, nằm bất động với một vết thương sâu trên cổ nên đã đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong trước đó.
Nhận được tin báo, lực lượng công an đã nhanh chóng tiến hành khám nghiệm hiện trường, thu thập các dấu vết.
Cùng một số vật chứng có liên quan đến vụ hỗn chiến. Đồng thời khai thác thông tin từ người dân xung quanh để nhanh chóng điều tra vụ án.